Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh đã về dự chương trình Tết Sum Vầy, thăm và tặng quà công nhân lao động và học sinh vượt khó học giỏi trên địa bàn thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Tại chương trình, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ cùng lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Thọ, Liên đoàn Lao động tỉnh đã trao gần 200 suất quà cho công nhân lao động, con em công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn và học sinh vượt khó học giỏi.
Chương trình Tết Sum Vầy đã động viên tinh thần đoàn viên công nhân lao động, đoàn kết gắn bó, phấn đấu hoàn thành tốt hơn mọi nhiệm vụ đề ra, đóng góp vào sự phát triển của doanh nghiệp nói riêng và kinh tế xã hội của địa phương nói chung.